Ngay khi Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU EVFTA có hiệu lực.
Việt Nam đã cam kết xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với 48,5% số dòng thuế.
Tương đương với 64,5 kim ngạch xuất khẩu của EU.
Cũng theo hiệp định này, trong 10 năm tới, Việt Nam sẽ xóa bỏ khoảng 99% số dòng thuế.
Tương đương với 99,8% kim ngạch nhập khẩu hàng hóa từ EU vào Việt Nam.
Sau 7 năm, 91,8% số dòng thuế tương đương 97,1% kim ngạch xuất khẩu từ EU được Việt Nam xóa bỏ thuế nhập khẩu.
Sau 10 năm, mức xóa bỏ này tương ứng là 98,3% số dòng thuế và 99,8% kim ngạch xuất khẩu của EU.
Khoảng 1,7% số dòng thuế còn lại của EU, Việt Nam áp dụng lộ trình xóa bỏ thuế nhập khẩu dài hơn 10 năm.
Hoặc áp dụng TRQ theo cam kết của
Trong đó với một số mặt hàng EU quan tâm như nhóm mặt hàng ô tô, phụ tùng ô tô, xe máy.
Thuế nhập khẩu về sau 9 năm với ô tô phân khối lớn, 10 năm với các loại ô tô khác.
Bảy năm với phụ tùng ô tô, 10 năm với xe máy thường và 7 năm với xe máy trên 150 phân khối.
Nhóm mặt hàng rượu vang, rượu mạnh, bia, thuế nhập khẩu về 0% sau 7 năm với rượu vang, rượu mạnh và sau 10 năm với bia.
Đối với nhóm hàng thực phẩm như thịt lợn, thịt gà, thuế nhập khẩu về 0% sau 7 năm với ba dòng thuế thịt lợn.
Đông lạnh và 9 năm đối với các loại thịt lợn khác.
Đối với thịt gà thì lộ trình xóa bỏ thuế nhập khẩu là 10 năm, mặt hàng cá và các sản phẩm cá có lộ trình từ 3 đến 7 năm.